Liên quan đến những vi phạm nghiêm trọng tại các gói thầu do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Đắk Lắk làm chủ đầu tư.
Ngày hôm nay, Thanh tra tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ban hành kết luận thanh tra và đề nghị chuyển hồ sơ sang Công an tỉnh xử lý theo quy định.
Cụ thể, thanh tra tỉnh Đắk Lắk chỉ ra tại CDC Đắk Lắk có 4 trên 10 gói thầu có tồn tại sai phạm.
Thanh tra tỉnh Đắk Lắk kiến nghị chuyển hồ sơ 4 gói thầu mua sắm do CDC Đắk Lắk làm chủ đầu tư.
Có dấu hiệu của hành vi thiếu trách nhiệm gây thất thoát lãng phí ngân sách nhà nước.
Vi phạm quy định của pháp luật về đấu thầu sang cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, ngày 27 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã tống đạt quyết định khởi tố bị can với 5 cán bộ nhân viên CDC Đắk Lắk.
Đồng thời khởi tố Đinh Lê Lê Na, nhân viên kinh doanh của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Theo kết quả điều tra, CDC Đắk Lắk đã mua hơn 63.000 bộ sinh phẩm xét nghiệm COVID-19 với tổng giá trị trên 13 tỷ đồng của Việt Á.
Sau khi nhận tiền thanh toán, Việt Á đã chuyển vào tài khoản của Lena hơn 3 tỷ đồng để.